Do ảnh hưởng của bão số 13 đến chiều nay tại vùng biển Quảng Ngãi, đặc biệt là tại đảo Lý Sơn.
Gió đã mạnh lên cấp 9, cấp 10, sóng biển cao 4 năm mét và mưa rất to, biển động dữ dội.
Ngay từ sáng nay thì huyện đảo này đã bị cô lập với đất liền.
Chính quyền của huyện đã liên tục tuyên truyền đến người dân về diễn biến của bão.
Tuyệt đối không cho tàu thuyền ra khơi, neo đậu phải theo hướng dẫn của lực lượng chức năng.
Đồng thời huy động lực lượng đi đến tận ngõ, gõ từng nhà, tiến hành sơ tán khoảng 280 hộ dân đến nơi tránh trú an toàn.
Tại Quảng Ngãi, hơn 2.000 tàu thuyền, tàu vận tải các vùng biển tiếp tục neo trú tại các vũng cảng biển theo hướng dẫn của lực lượng chức năng.
Khoảng 7 tàu cá đánh bắt ngoài khơi đã được liên lạc hướng dẫn neo đậu ở khu vực gần nhất để tránh bão số 13.
Đến trưa nay, tỉnh Quảng Ngãi hoàn thành sơ tán khoảng 800 dân ở đảo Lý Sơn và hơn 1.200 dân ở vùng ven biển.
Tôi ở xuất biến, xã bố, xã sạch là tôi giao đồn biên phòng là có biên phòng là lo cơm nước đầy đủ.
Ảnh hưởng bão số 13, đảo Lý Sơn xuất hiện mưa to kèm gió lớn, sóng biển dâng cao từ 4 đến 5 mét đánh tràn bờ kè, cầu cảng và uy hiếp nhiều nhà dân sống ven tuyến kè Đông Nam đảo và các khu sung yếu khác.
Chiều và tối nay bão đã áp sát vào đảo Lý Sơn, có gió cấp 9, cấp 10, giật cấp 12, biển động dữ dội, nhiều nhà dân thiếu kiên cố, có nguy cơ mưa gió làm tốc mái.